Tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Khoảng năm 2022, Võ Hoài.
qua công tác tuyên truyền vận động ngày bảy tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba nam đã ra đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm của mình
Mà tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền trên mạng internet và thua hết. Đến hẹn trả nợ, những người cho Nam vay không liên lạc được với Nam nên đã đến cơ quan công an tố giác. Qua công tác tuyên truyền vận động, ngày 7 tháng 9 năm 2023, Nam đã ra đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm của mình. Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Phạm Phú Minh Sơn.
Chú tỉnh Quảng Nam điều khiển trên quốc lộ 1, đoạn qua xã An Mỹ, huyện Tuy An, tạm giữ số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ hợp pháp. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển hàng hóa nhãn hiệu.
Ngôn ngữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp, gồm hơn 6.100 quần áo các loại, hơn 1.100 kg vải, giày dép các loại. Lực lượng chức năng đã lập biên bản, bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh xử lý theo quy định của pháp luật. Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện bắt quả tang vụ vận chuyển gần 20 kg pháo nổ trái phép tại huyện Vĩnh Tường. Cụ thể, hồi 5 giờ 45 phút ngày 13 tháng 9 năm 2023, tại tổ dân phố Đội Cấn, thị trấn Vĩnh Tường, huyện Vĩnh Tường, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh chủ trì phối.

Nhất đến thời điểm hiện tại đã có 141 người bị ngộ độc. Trong số 141 trường hợp ngộ độc có 34 người nước ngoài. Các bệnh nhân bị ngộ độc được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hội An, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng. Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế Quảng Nam yêu cầu tạm thời đình chỉ hoạt động của cơ sở bánh mì Phượng. Cơ quan thuộc Bộ Y tế cũng đề nghị ngành y tế tỉnh kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm của cơ sở, truy xuất nguồn gốc, lấy mẫu thực phẩm nghi ngờ để xét nghiệm các chỉ tiêu an toàn thực phẩm, điều tra xác định rõ căn nguyên vụ việc theo quy định. Theo Bộ Tài chính, số dư quỹ bình ổn giá BOG xăng dầu tính đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2023 là 7.424,7 tỷ đồng. Tổng số trích quỹ BOG xăng dầu trong quý 2 năm 2023 từ ngày 1 tháng 4 năm 2023 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2023 là 1.779,2 tỷ đồng. Bộ Tài chính công khai thông tin về tình hình trích lập, sử dụng và lãi phát sinh trên số dư quỹ BOG xăng dầu nhằm tiếp tục thực hiện nguyên tắc công khai, minh bạch trong điều hành giá xăng dầu theo quy định tại Nghị định số 83 và Nghị định số 95 sửa đổi bổ sung của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu. Việc điều hành linh hoạt quỹ BOG xăng dầu đã góp phần giảm đà tăng giá trong nước của mặt hàng này trong bối cảnh giá trên thế giới tăng cao. Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 25 lần điều chỉnh, trong đó có 16 lần tăng, có 6 lần giảm và 3 lần giữ nguyên. Từ tháng 5 năm 2023 đến nay, tình hình xuất khẩu gỗ và các sản phẩm từ gỗ của Việt Nam đã có những tín hiệu phục hồi khả quan. Xuất khẩu gỗ đang có tín hiệu phục hồi, tuy nhiên kim ngạch xuất khẩu năm 2023 khó có thể đạt mục tiêu 17 tỷ đô la Mỹ như đã đề ra hồi đầu năm. Dự kiến từ nay đến cuối năm, kim ngạch xuất khẩu gỗ và các sản phẩm gỗ của Việt Nam.